bắt đầu từ chín h sáng ngày hôm qua mười sáu tháng năm tại nhà thi đấu thể thao tỉnh bắc giang

Đã được Công an tỉnh Bắc Giang siết chặt. Nhà thi đấu thể thao tỉnh Bắc Giang đã thu hút hàng nghìn lượt cổ động viên đến theo dõi và cổ vũ các trận thi đấu. Ngay từ sáng sớm, công tác an ninh đã được lực lượng công an tỉnh Bắc Giang thắt chặt. Lực lượng công an kiểm soát chặt chẽ ngay từ lối vào khu vực nhà thi đấu thể thao.
Kiểm soát cổ động viên đi qua các cổng vào của nhà thi đấu.
Kiểm soát an ninh thông qua các camera giám sát an ninh tại khu vực bên trong nhà thi đấu.
Triển khai phương án phân công nhiệm vụ của công an tỉnh.
Toàn bộ lực lượng bảo vệ phía trong, phía ngoài và nhà thi đấu đã có sự phối hợp chặt chẽ.
Toàn bộ kiểm soát an ninh từ phía ngoài đến khu vực vòng trong đều được chúng tôi phối hợp nhịp nhàng, hiệu quả.
Kết quả là buổi thi đấu đầu tiên, khán giả vào cổ vũ văn minh, lịch sự và công tác đảm bảo an ninh trật tự được đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Đến buổi chiều, lượng cổ động viên đến đông hơn gấp nhiều lần so với buổi sáng.
Nhưng nhờ có sự phối hợp nhịp nhàng giữa các lực lượng, các đơn vị liên quan và sự ủng hộ của người dân nên việc kiểm soát an ninh diễn ra thuận lợi.
Với mật độ của khán giả trong ngày hôm nay đi qua cổng kiểm soát an ninh của tôi là sẽ lên đến khoảng.
Hơn 5.000 thì ngay từ buổi sáng sớm nhận được nhiệm vụ và chúng tôi đã thực hiện theo phương án và siết chặt công tác kiểm soát đối với tất cả 100% những người khán giả cũng như là vận động viên.
Như là các đại biểu đi qua tại cổng kiểm soát từ.
Và hiện nay chúng tôi đã kiểm soát rất là chặt chẽ và phối hợp với các lực lượng làm đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Sáu trận đấu trong khuôn khổ vòng tứ kết môn cầu lông SEA Games 31 đã diễn ra an toàn tuyệt đối.
Nhờ sự nỗ lực cố gắng của lực lượng công an tỉnh Bắc Giang trong triển khai các nhiệm vụ, phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Hôm nay em đến đây thì thật sự là rất chi là bất ngờ, không nghĩ là khán giả đông như vậy và bên an ninh của nhà mình thì làm rất chi là tốt.
Hôm nay em thấy bất ngờ về cái lượng khán giả đến cổ vũ cho SEA Games lần này, nói thật sự là quá đông ấy ạ.
Nên là mà em cũng càng bất ngờ hơn về lực lượng bảo vệ an ninh của bên tỉnh Bắc Giang mình.
Rất chuyên nghiệp và rất.
Nhiệt tình chu đáo.
Với tinh thần phục vụ an toàn tuyệt đối SEA Games 31 và xây dựng hình ảnh đẹp về người công an nhân dân Việt Nam trong lòng nhân dân và bạn bè quốc tế.
Công an tỉnh Bắc Giang sẽ nỗ lực vượt bậc để hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị quan trọng này trong những ngày tiếp theo.
Giám đốc Sở Văn hóa và Thể thao tỉnh Quảng Ninh, ông Nguyễn Mạnh Hà cho biết, sau khi thống nhất với Liên đoàn bóng đá châu Á AFC.
Quảng Ninh sẽ phát hành 14.500 giấy mời.
Xem các trận bán kết môn bóng đá nữ SEA Games 31 được tổ chức vào chiều tối ngày mai 18 tháng 5 trên sân vận động Cẩm Phả, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Dự kiến số giấy mời trên sẽ bắt đầu được phát tới tay người hâm mộ kể từ sáng ngày mai 18 tháng 5.
Đây là lượng giấy mời phát hành tối đa so với sức chứa 16.000 chỗ ngồi của sân vận động Cẩm Phả.
Số lượng giấy mời phát hành được tính toán dựa trên sức chứa của sân Cẩm Phả.
Trừ đi chỗ ngồi ở khu vực dành cho phóng viên, cổ động viên đội khách và khu vực dành cho đội bóng dự khán.
Theo ban tổ chức SEA Games 31, trận bán kết 1 giữa Thái Lan và Philippines sẽ diễn ra vào lúc 15 h 30 phút ngày 18 tháng 5.
Trận bán kết 2 giữa Việt Nam và Myanmar được tổ chức vào lúc 19 giờ cùng ngày.
Cả hai trận đấu đều diễn ra trên sân vận động Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển vừa tổ chức cuộc thi Em yêu biển đảo quê hương.
đây là cuộc thi được triển khai từ năm hai nghìn mười ba
2013 cho học sinh trung học cơ sở trên khắp cả nước với mục đích tuyên truyền sâu rộng luật cảnh sát biển Việt Nam.
Luật biển Việt Nam, qua đó hun đúc tình yêu biển đảo cho lứa tuổi học sinh.
Cuộc thi đón nhận sự tham gia đông đảo của các em học sinh.
Trong những năm vừa qua, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam đã chủ động tiến hành phối hợp tốt các hoạt động tuyên truyền biển đảo.
Luật Cảnh sát biển Việt Nam tại các địa phương và trên các vùng biển hoạt động bằng nhiều hình thức khác nhau.
Trong đó tổ chức cuộc thi Em yêu biển đảo quê hương là một trong các hình thức đã tạo được dấu ấn sâu đậm.
Có sức lan tỏa lớn trong nhân dân, nhất là đối với thế hệ thanh thiếu niên hiện nay.
Thông qua cuộc thi, góp phần bồi đắp, xây dựng lòng yêu nước, tình yêu biển đảo quê hương.
Từ đó đã ươm mầm, vun đắp tình yêu quê hương đất nước nói chung, yêu biển đảo Tổ quốc nói riêng.
Trong các em học sinh ngay từ trên ghế nhà trường.
Chiều qua 16 tháng 5, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường đã tổ chức đại hội đại biểu.
thanh niên cộng sản hồ chí minh lần thứ năm nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi bảy
Trong nhiệm kỳ qua, Ban chấp hành Đoàn Thanh niên Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Đã luôn phát huy tinh thần của tuổi trẻ.
Với nỗ lực rèn luyện, phấn đấu, đoàn kết, sáng tạo, cán bộ đoàn thanh niên Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường đã thực hiện thắng lợi các nội dung, mục tiêu, phương hướng đề ra trong nghị quyết.
Đại hội Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh của Cục lần thứ.
Với khẩu hiệu "Tuổi trẻ Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường, xung kích trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm".
Và các vi phạm pháp luật về môi trường, tài nguyên, an toàn thực phẩm.
Ban chấp hành đoàn thanh niên của cục trong nhiệm kỳ mới sẽ tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt.
Gắn phong trào đoàn với công tác chuyên môn, kế thừa và phát huy tốt truyền thống vẻ vang của đơn vị.
Thực hiện nhiệm vụ chính trị, lập nhiều chiến công trong công tác chuyên môn nghiệp vụ.
Sẵn sàng vượt qua mọi khó khăn, gian khổ để hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Trong phần tiếp theo của chương trình, việc đổi mới, hoàn thiện cơ chế chính sách.
Kịp thời tháo gỡ những vướng mắc, giảm điểm nóng về đất đai là những yêu cầu đang được đặt ra.
Từ mùng 1 tháng 6 tới đây, xe không đủ điều kiện đi vào cao tốc Hà Nội Hải Phòng sẽ bị xử phạt nghiêm.
Thưa quý vị, đất đai luôn là vấn đề được dư luận quan tâm bởi thực tế là thời gian vừa qua.
Những bất cập, hạn chế liên quan đến cơ chế chính sách quản lý về đất đai còn nhiều tồn tại.
Những tranh chấp và điểm nóng về đất đai vẫn có diễn biến phức tạp.
Và trong bài phát biểu khai mạc Hội nghị Trung ương năm mới đây, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nhấn mạnh.
Một thực trạng khi không phải ngẫu nhiên trong thời gian qua có tới hơn 70% số vụ tố cáo khiếu nại thuộc về lĩnh vực đất đai.
Vấn đề quản lý và sử dụng đất đai là một trong những nội dung trọng tâm được Hội nghị Trung ương 5 khóa 13 tập trung nghiên cứu thảo luận.
Theo đó, hội nghị đã thống nhất cao ban hành nghị quyết mới về tiếp tục đổi mới, hoàn thiện thể chế chính sách.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý và sử dụng đất, tạo động lực đưa nước ta trở thành nước phát triển có thu nhập cao.
Thể chế chính sách về đất đai phải được hoàn thiện đồng bộ và phù hợp với thể chế phát triển kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.

Các vùng miền, giữa trung ương và địa phương, giữa phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh, bảo vệ môi trường và thích ứng với biến đổi khí hậu, bảo đảm an ninh lương thực quốc gia.
Tình trạng sốt đất ảo diễn ra khá phổ biến. Nhiều hình ảnh mua bán ở nhiều điểm phân lô bán nền, thậm chí còn diễn ra nhộn nhịp, ồ ạt.
Và khi cơn sốt đi qua, không ít người đã trở thành nạn nhân phải chịu cảnh mất tiền oan.
Trục lợi từ hoạt động đấu giá đất cũng đang xuất hiện nhiều hơn, điển hình như cuộc đấu giá đất tại khu đô thị mới Thủ Thiêm vừa qua.
Thực trạng này sẽ mang lại những hệ lụy tiêu cực tới thị trường bất động sản, gây khó khăn cho công tác thu hồi đất và có dấu hiệu trục lợi.
Rõ ràng là việc đổi mới, hoàn thiện cơ chế chính sách, kịp thời tháo gỡ những vướng mắc, giảm điểm nóng về đất đai là những yêu cầu đang được đặt ra.
Xung quanh nội dung này.
Trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay, biên tập viên Mai Anh có cuộc trao đổi với tiến sĩ Nguyễn Văn Đáng, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian đến với trường quay của truyền hình Công an Nhân dân.
Những điểm nóng về cũng như là những cái sự gia tăng liên quan đến mâu thuẫn liên quan đến chính sách của đất đai.
vậy thì theo ông nguyên nhân nào dẫn đến cái tình trạng này ạ
Có thể hiểu nó ở hai cái chiều cạnh.
Thứ nhất đó là những cái tình huống.
Những cái sự kiện nó.
Căng thẳng xã hội kéo dài liên quan đến tranh chấp đất đai.
Thế thì cái điều này nó xảy ra, thực tế này nó xảy ra trong xã hội.
Cái thứ hai đó là những cái điểm nóng trong bản thân chính sách đất đai mà nó có thể là nguyên nhân dẫn đến những cái điểm nóng ngoài xã hội.
Có thể có một số cái hướng chính.
Thứ nhất là liên quan đến cái giá trị kinh tế của đất đai.
Đấy, cái điều đấy là rất là rõ rồi.
Khi mà đất đai gia tăng thì những cái tranh chấp về lợi ích là rất dễ là xảy ra.
Cái thứ hai là điều kiện về thể chế đất đai.
Tức là những cái quy định của nhà nước về pháp luật liên quan đến quyền sử dụng đất.
Rồi là liên quan đến chế độ sở hữu, liên quan đến giao dịch chuyển nhượng đất.
Thì có thể nó chưa hoàn thiện thì dẫn đến là xảy ra nhiều cái tranh chấp.
Cái thứ ba nữa là ở những nước đang phát triển như Việt Nam thì cái tranh chấp hay là căng thẳng đất đai nó không chỉ là kinh tế và thể chế.
Nó còn là vấn đề về văn hóa, thậm chí là truyền thống liên quan đến quyền của một cái cộng đồng nào đó và đối với một cái mảnh đất nào đó.
Về cơ bản là nó do cái hệ thống quản trị đất đai nói chung của một đất nước mà chưa hiện đại hóa, chưa hoàn thiện, chưa hoàn.
Thì tôi cho đấy là một số cái lý giải chính về cái tình trạng gọi là căng thẳng hay là tranh chấp và dẫn đến những cái gọi là điểm nóng về đất đai.
Vậy thì nhìn một cách tổng quan thì theo ông thì Hội nghị Trung ương năm khóa 13 đã đem tới những cái đổi mới về nhận thức cũng như là chủ trương như thế nào liên quan đến chính sách đất đai hiện nay ạ?
Cái điểm đột phá nhưng mà nó thể hiện một cái nhận thức rất là rõ của Trung ương Đảng liên quan đến cái giá trị của đất đai.
Đặc biệt là làm sao đó phải phát huy được cái giá trị của đất đai trong tiến trình phát triển để chấm dứt cái tình trạng là sử dụng đất đai hiện nay quản lý và sử dụng lỏng lẻo.
Quản lý lỏng lẻo dẫn đến sử dụng là lãng phí, và vì lãng phí cho nên là không chuyển được cái nguồn lực đất đai vào tiến trình phát triển.
Cái điểm thứ hai đó là Trung ương đã thảo luận và khẳng định rất là rõ, đó là phải giảm được cái tình trạng căng thẳng tranh chấp liên quan đất đai.
Đấy là điểm nóng trên bình diện xã hội nói chung.
Bởi vì những cái tranh chấp đấy, đặc biệt là tranh chấp căng thẳng về đất đai giữa người dân và chính quyền thì nó không chắc chắn là về cả hiện tại lẫn tương lai nó đều không tốt cho cái sự ổn định và trật tự của cộng đồng xã hội, của đất nước nói chung.
Thế cho nên là cái chỉnh sửa hay là sửa đổi luật đất đai, chính sách đất đai trong thời gian tới là phải có hai cái điểm nhấn đấy.
Đó là phát huy được cái giá trị của đất đai và thứ hai là giảm thiểu được cái căng thẳng mâu thuẫn tranh chấp liên quan đến đất đai.
Vâng thưa ông, vậy thì theo ông, trong bối cảnh hiện nay khi mà chúng ta đang hướng đến mục tiêu quốc gia phát triển thu nhập cao vào năm 2045 như nghị quyết Đại hội 13 đã đề ra thì đâu là những vấn đề liên quan đến chính sách đất đai cần phải được quan tâm và cụ thể hóa nhé?
Rõ ràng đất đai sẽ là một cái thứ hàng hóa đặc biệt quan trọng trong thời gian tới.
Đầu tiên đó là chúng ta phải hiện đại hóa cái hệ thống quản trị đất đai chứ không chỉ quản lý nhà nước.
Chúng ta phải tính đến là quản trị, tức là cái mối quan hệ giữa nhiều chủ thể liên quan đến đất đai.
Hiện nay chúng ta vẫn nhấn mạnh cái vai trò của quản lý nhà nước.
Cái thứ hai nữa là trong cái chủ trương đường lối và chính sách về đất đai, để có thể đất đai trở thành cái nguồn lực, động lực cho sự phát triển và giảm thiểu được cái căng thẳng mâu thuẫn xung đột xã hội, thì cái việc mà bảo đảm được cái sự công bằng xã hội liên quan đến lợi ích từ đất đai, cái đấy là cái tuyệt đối quan trọng.
Và tinh thần của hội nghị Trung ương 5 khóa 13 vừa rồi, Tổng Bí thư trong bài phát biểu bế mạc cũng đã nhắc rất là rõ là cố gắng phải hướng đến bảo đảm được cái sự hài hòa lợi ích giữa các chủ thể liên quan đất đai và hướng đến bảo đảm được công bằng xã hội.
Quản lý nhà nước và quản trị quốc gia về đất đai thì phải hướng đến cái chuyện là kết hợp được cả ba cái cơ chế: cơ chế hành chính của chính quyền, cơ chế thị trường và cơ chế gọi là tự nguyện của các chủ thể ngoài ngoài xã hội. Đấy.
Từ đó thì sẽ liên quan đến cái hệ thống công cụ chính sách nó đa dạng để làm sao đó có thể như tinh thần của Hội nghị Trung ương 5 đó là dung hòa được, hài hòa được lợi ích giữa các chủ thể khác nhau thì sẽ tự khắc là phát huy được giá trị của đất đai và giảm thiểu được cái căng thẳng tranh chấp, mâu thuẫn xung đột liên quan đến đất đai. Một lần nữa xin được cảm ơn ông với những phân tích cụ thể vừa rồi. Vâng, thưa quý vị, phát huy cao nhất nguồn lực đất đai phục vụ phát triển.
một lần nữa xin cảm ơn ông với những phân tích cụ thể vừa rồi
Lần so với mức thu hiện tại. Theo đó, học phí nhóm 1 là thành thị, áp dụng cho học sinh ở các quận và thành phố Thủ Đức.
Nhóm 2, nông thôn, dành cho các học sinh tại các huyện Bình Chánh, Hóc Môn, Củ Chi, Nhà Bè và Cần Giờ.
Ở nhóm 1, học phí tăng mạnh nhất ở bậc trung học cơ sở từ 60.000 đồng một tháng lên 300.000 đồng một tháng. Ở nhóm 2, mức học phí cũng tăng mạnh nhất ở bậc trung học cơ sở từ 30.000 đồng một tháng lên 100.000 đồng một tháng. Ban điều hành dự án cao tốc Phan Thiết Dầu Giây cho biết, ngành chức năng.
ở nhóm hai mức học phí cũng tăng mạnh nhất ở bậc trung học cơ sở từ ba mươi đồng một tháng lên một trăm linh đồng một tháng